Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại tỉnh An Giang, tạm trú tại thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan công an, Liên khai nhận chị Huỳnh Thị Mỹ Dung trú tại tỉnh Bình Dương có vay của Liên số tiền là 3.170.000 đồng nhưng chưa có tiền trả.
Ngày 30 tháng 6 năm 2015, Liên đến nhà chị Dung đòi tiền nhưng không có chị Dung ở nhà, Liên nảy sinh ý định bắt cóc con chị Dung để ép chị Dung trả tiền.
Để thực hiện ý định, Liên đã lừa cháu Ngô Minh Tú sinh năm 2012, con trai của chị Dung về nhà mình, sau đó gọi điện cho chị Dung nói phải trả tiền mới trả con trai.
Nhận được tin báo của bị hại, cơ quan công an đã bắt giữ Liên để điều tra.